Nắng nóng kéo dài đã làm cho nguồn nước tại các hồ thủy lợi khu vực Nam Trung Bộ giảm mạnh.
Tại tỉnh Phú Yên, nước các hồ này chỉ còn hơn 50% so với dung tích thiết kế.
Trong khi đó thì theo dự báo, hạn hán sẽ vẫn còn kéo dài và sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cây trồng vụ hè thu.
Vì vậy mà việc tu sửa xây mới hệ thống kênh mương hiện đang được tỉnh Phú Yên cấp tốc triển khai.
Hệ thống kênh đất cũ gây thất thoát nước lớn nên vụ hè thu nào.
Cánh đồng lúa có diện tích gần 500 hectare thuộc thôn Lộc Thắng, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cũng thiếu nước tưới.
Xác định đây là vùng có nguy cơ thiếu nước trên diện rộng trong vụ hè thu này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam đang khẩn trương xây dựng hệ thống kênh N5 dài gần 1 km.
Sau khi hoàn thành, chuyện thiếu hụt nguồn nước sẽ được giải quyết.
Hạn hán là bà con cũng lo lắm, lo sợ nước không có đủ tưới cho ruộng.
Giờ có kênh mương thì bà con rất mừng.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam Phú Yên.
Đang cấp tốc xây dựng 13 công trình thủy lợi lớn ở những cánh đồng dự báo sẽ thiếu nước.
Và sửa chữa nâng cấp 31 tuyến kênh nhằm tránh thất thoát và đảm bảo nguồn nước tưới.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã chỉ đạo khơi thông các công trình đầu mối.
Có nhiệm vụ bổ sung nguồn nước để chống hạn đang bị bồi lấp.
Và cắt mất nguồn nước nằm trên sông Ba do ngăn sông làm cầu. Những cái sông suối ao hồ.
ủy ban nhân dân tỉnh phú yên cũng đã chỉ đạo khơi thông các công trình đầu mối
để cắt mất nguồn nước nằm trên sông ba do ngăn sông ba do ngăn sông ba do ngăn sông ba
Hơn lúc nào hết, việc tập trung nguồn lực để hạn chế thất thoát và tăng khả năng tưới.
Sẽ góp phần hạn chế thiệt hại cho cây trồng trong mùa khô hạn được xem là khắc nghiệt nhất từ trước tới nay.